Nhóm Hezbollah ở Liban trong ngày hôm qua cũng đã tiến hành một cuộc không kích bằng máy bay không người lái.
Nhằm vào các căn cứ quân sự của Israel ở phía bắc thành phố Acre.
Đây được coi là cuộc tấn công sâu nhất vào lãnh thổ Israel do Hezbollah tiến hành.
Kể từ khi cuộc chiến ở Gaza bắt đầu diễn ra.
Quân đội Israel chưa tiếp nhận thông tin là bất kỳ cơ sở nào trong lãnh thổ bị Hezbollah tấn công.
Tuy nhiên, trước đó Tel Aviv cho biết quân đội của nước này đã đánh chặn hai mục tiêu trên không.
Ở ngoài khơi bờ biển phía bắc của Israel.
Hezbollah do Iran hậu thuẫn xác nhận đây là hành động để trả đũa cuộc tấn công trước đó của Israel.
Khiến cho một trong những thủ lĩnh của phong trào này thiệt mạng.
Nhóm này cũng đã công bố một số hình ảnh vệ tinh mô tả vị trí của cuộc tấn công.
Nằm ở giữa Acre và Naharia về phía bắc.
Quân đội Israel trước đó cho biết các cuộc không kích của Israel đã khiến hai thành viên quan trọng.
Của Hezbollah bị tiêu diệt ở miền nam của Liban.